Tờ tài liệu khác liên quan đến vụ việc, gửi kèm theo đơn khởi kiện. Thứ ba, về đơn khởi kiện, hình thức đơn khởi kiện phải rõ ràng, đầy đủ.
Nội dung cần trình bày được những vấn đề cơ bản theo quy định tại khoản 2 điều 189 Bộ luật Tố tụng dân sự 2015.
Trường hợp người khởi kiện là cá nhân phải ký tên hoặc điểm chỉ.
Còn nếu người khởi kiện là cơ quan, tổ chức thì đại diện hợp pháp của cơ quan tổ chức đó phải ký tên và đóng dấu vào phần cuối đơn.
Về yêu cầu bồi thường, ông Tuấn nhìn nhận đây là vụ việc gây ra thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm cho các nạn nhân.
Do đó, các nạn nhân cần căn cứ điều 590 Bộ luật dân sự 2015 và đưa ra đề xuất bồi thường với những khoản bao gồm.
Chi phí hợp lý cho việc điều trị và phục hồi chức năng, thu nhập thực tế bị mất hoặc giảm sút do vụ ngộ độc.
Chi phí cho phần thu nhập bị mất của người chăm sóc trong thời gian điều trị và các khoản thiệt hại khác do luật định.
Ngoài ra, người gây thiệt hại còn phải bồi thường một khoản tiền khác để bù đắp những tổn thất về tinh thần cho nạn nhân.
Mức bồi thường do các bên thỏa thuận.
Nếu không thỏa thuận được thì hạn mức tối đa bằng 50 lần mức lương cơ bản, tức là 90 triệu đồng.
Trong nhận định, luật sư Trương Văn Tuấn, trưởng văn phòng luật sư Trạng Sài Gòn, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho rằng.
Để củng cố cho yêu cầu khởi kiện, các nạn nhân cần nộp kèm chứng cứ chứng minh cho những yêu cầu khởi kiện của mình là có căn cứ và hợp pháp.
Cụ thể bao gồm những tài liệu như hóa đơn nằm viện, hóa đơn thuốc men, bảng lương trong những ngày phải nghỉ.
Do sự cố ngộ độc thực phẩm hay hóa đơn tàu xe đi lại.
Trong trường hợp tòa án thụ lý, các nạn nhân có quyền yêu cầu bồi thường thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm.
Căn cứ quy định tại Điều 590 Bộ Luật Dân sự 2015 và bồi thường tổn thất về tinh thần với mức tối đa.
Theo luật định, trong trường hợp không thể thỏa thuận là 90 triệu đồng.
Bên cạnh đó, trong số hàng trăm nạn nhân bị ngộ độc, có không ít người là du khách nước ngoài.
Đối với những trường hợp này, luật sư Trương Văn Tuấn cho biết.
Điều 465 Bộ Luật Tố tụng Dân sự 2015, người nước ngoài có quyền khởi kiện đến tòa án tại Việt Nam.
Để yêu cầu bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình khi bị xâm phạm.
Khi tham gia tố tụng, người nước ngoài có quyền, nghĩa vụ tố tụng như công dân Việt Nam.
Luật sư phân tích, những người nước ngoài bị ngộ độc hoàn toàn có quyền khởi kiện đến tòa án tại Việt Nam.
Để yêu cầu bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình khi bị xâm phạm.
Các quyền và nghĩa vụ của họ sẽ được đảm bảo tương tự công dân Việt Nam.
Trong trường hợp không thể có mặt tại Việt Nam để tham gia tố tụng.
Những người nước ngoài bị ngộ độc nên ủy quyền lại cho cá nhân khác ở Việt Nam.
Để thuận tiện hơn trong quá trình giải quyết vụ án.
Nếu họ không có yêu cầu, tòa án sẽ không xem xét trách nhiệm bồi thường của phía bà Phượng đối với những người này.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.